Nghị quyết 19 và Nghị quyết 35 có vai trò tích cực trong định hướng, chỉ đạo công tác cải cách thủ tục hành chính, tạo môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, đến thời điểm này vẫn chưa thực sự thỏa mãn mong mỏi của cộng đồng doanh nghiệp.
Môi trường kinh doanh, năng lực cạnh tranh toàn cầu của Việt Nam đã được xếp hạng 55 trên tổng số 137 nền kinh tế, tăng 5 bậc so với năm 2016, nhưng môi trường kinh doanh vẫn kém sức cạnh tranh trong khu vực.
Thực tế này cũng đã được phản ánh cụ thể trong phiên họp chính phủ thường kỳ.
Tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu.

Những khảo sát và lấy ý kiến cộng đồng doanh nghiệp của VCCI về mức độ hài lòng trong cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho doanh nghiệp, cho thấy thực sự môi trường kinh doanh vẫn chưa được cải thiện như mong muốn, còn nhiều vướng mắc, bất cập.
Bộ Công Thương với thái độ tích cực, lấy đó là căn cứ và cơ sở cho việc đưa ra quyết định số ba.

Bct về phương án cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện đầu tư, kinh doanh thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Công Thương giai đoạn năm 2017-2018.
Đáng chú ý là trong quyết định này, Bộ Công Thương đề xuất cắt giảm 675 điều kiện đầu tư kinh doanh, chiếm tới 55,5% tổng số điều kiện đầu tư kinh doanh đang tồn tại.
Thông tin này có thể làm nức lòng cộng đồng doanh nghiệp.

bộ công thương đề xuất cắt giảm đơn giản hóa điều kiện đầu tư kinh doanh thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của bộ công thương giai đoạn năm hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Cải cách hành chính này và cải cách trong từng cái lĩnh vực cụ thể, kể cả về kiểm tra chuyên ngành hay là về trong các cái điều kiện kinh doanh cũng phải được cọ sát và được từ phản ánh và phải được đáp ứng và phải được dựa trên nền tảng của phản ánh từ thực tiễn, tức là của đối tượng mà chúng ta phục vụ, của chính phủ đang phục vụ, đó là nhân dân, đó là doanh nghiệp.
Đây là quyết tâm của Bộ Công Thương. Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia kinh tế cũng như doanh nghiệp cho rằng, việc đưa quyết định cắt giảm này vào thực tế thực thi mới là điều quan trọng và phải có cơ chế giám sát ra sao để nó không trở thành một quyết định treo.
Công bố cắt giảm 675 điều kiện đầu tư kinh doanh của Bộ Công Thương được dư luận hoan nghênh. Tuy nhiên, lộ trình đi đến sửa đổi và cắt giảm cần phải có thời gian. Hiện một số nghị định đang trên bàn của chính phủ, một số thì đang được rà soát, sửa đổi.
Trước hết cần phải khẳng.
Định rằng là cái việc mà sẽ cắt giảm 675 trong tổng số hơn 1.200 cái điều kiện kinh doanh là một quyết định đúng là lịch sử, nhất là nó lại tiếp nối cái quyết định mà năm ngoái cũng đã cắt giảm một phần nữa, và điều này cho thấy rằng là cái nhất quán cũng như là sự quyết liệt của Bộ Công Thương.
Hơn nữa, đây là một quá trình mà phù hợp với các hội nhập của Việt Nam. Chúng ta tham gia vào các FTA thì một trong những yêu cầu của nó chính là việc đơn giản hóa, giảm thiểu các cái quản lý nhà nước và thực hiện tự do hóa nhiều nhất.
Chúng tôi cũng cho rằng là Bộ Công Thương sẽ là người đi đầu, nhưng các bộ khác không vì thế và cũng cần phải vì thế mà phải đẩy nhanh hơn.
Việc công bố cái 675 cái điều kiện kinh doanh bị cắt giảm của Bộ Công Thương thì đây là một tín hiệu tích cực. Nhưng mà đây cũng chỉ là một kế hoạch.
Kế hoạch này chúng tôi hy vọng là không phải là kế hoạch treo mà phải có một cơ chế nào để đốc thúc thực hiện, định kỳ tổng kết, giám sát quá trình thực hiện như thế nào. Và các hiệp hội ngành hàng, các doanh nghiệp trong lĩnh vực liên quan thì cũng cần phải chủ động.
Cùng hợp tác với Bộ Công Thương để rà soát những bất cập mà mình gặp phải trong khi thực thi các quy định này. Chúng tôi cũng cho rằng là cần phải xây dựng một cái cơ chế để rà soát, để phát hiện và để chỉnh sửa kịp thời những quy định pháp luật trong quá trình sau này.
Thông tư, nghị định sẽ phải sửa đổi theo cái này, nhưng tuy nhiên thì từ xưa đến nay thì vẫn có những độ trễ nhất định và cũng có nhiều cái có thể được doanh nghiệp có được hưởng ngay, nhưng mà cũng có thể có nhiều cái sẽ còn lúng túng, còn vướng mắc do những cái cấp ở bên dưới làm. Sự quyết liệt trong cắt giảm điều kiện đầu tư kinh doanh hy vọng sẽ gỡ rào những vướng mắc bao lâu nay của doanh nghiệp và nó sẽ tạo ra dấu mốc quan trọng, tạo động.

thông tư nghị định sẽ phải sửa đổi theo cái này nhưng tuy nhiên thì có nhiều cái doanh nghiệp có thể được hưởng ngay nhưng cũng có nhiều cái sẽ còn lúng túng
Vâng, thưa ông, đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa, thì ông đánh giá như thế nào về cái quyết định lịch sử của Bộ Công Thương đối với việc cắt giảm 675 điều kiện đầu tư kinh doanh, một trong những vấn đề nan giải nhất trong giải quyết thủ tục hành chính nước ta?
Như chúng ta được biết thì sau nghị quyết số 35 của Thủ tướng Chính phủ cũng chỉ ra rõ ràng và giao nhiệm vụ cho các cái bộ là tiến hành rà soát tổng thể các cái thủ tục hành chính.
Để tạo mọi điều kiện cho cộng đồng doanh nghiệp và tập trung cho cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bởi vì hiện nay thì cái số lượng doanh nghiệp nhỏ vừa chiếm đến 97% trên tổng số 600.000 doanh nghiệp hiện nay đang thành lập tại Việt Nam.
Với cái việc mà Bộ Công Thương đưa ra một cái quyết tâm là giảm 673 75 675 các điều kiện đầu tư kinh doanh.
Đây là một cái tín hiệu tích cực.
Được cộng đồng doanh nghiệp đánh giá là cao.
Bởi vì khi mà được giảm một nửa các cái điều kiện đầu tư kinh doanh như vậy thì sẽ giảm được tương đối các cái thủ tục hành chính, các cái giấy phép con, các cái thời gian, nguồn lực cho cộng đồng doanh nghiệp.
Đặc biệt là chúng ta giảm được các cái chi phí chính thức.
Bởi vì chính phủ cũng đã đặt ra một cái quyết tâm là năm 2017 là cái năm giảm chi phí cho các cái doanh nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ tại cái cuộc mà hội nghị đối thoại với cộng đồng doanh nghiệp cũng đưa ra một yêu cầu là chỉ thị 20.
Đó là năm 2017 không được thanh tra các doanh nghiệp quá một lần trong vòng một năm.
Do vậy với cái việc mà chúng ta cắt giảm được 675 các cái điều kiện đầu tư kinh doanh như vậy thì cũng sẽ giảm được các cái đoàn thanh tra đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Vâng, vậy thưa ông là cái đề xuất cắt giảm 675 cái điều kiện đầu tư kinh doanh này.
Thì cái cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa có những cái băn khoăn gì không thưa ông?
Thì hiện nay thì đối với cộng đồng doanh nghiệp thì có ba cái băn khoăn như sau.
Thứ nhất là khi ban hành các cái nghị định, các cái thông tư cắt giảm các cái thủ tục thì rất băn khoăn là chúng ta gộp các cái điều kiện, các cái thủ tục là một.
Ví dụ như trước là chúng ta đang có hơn 1.000 các cái điều kiện đầu tư kinh doanh, nhưng chúng ta lại gộp các cái quy định đấy vào.
Tưởng là giảm vấn đề về số lượng, nhưng thực chất thì các cái thủ tục đi theo cũng tương đối là nhiều.
Vấn đề thứ hai nữa băn khoăn đó là khi mà chúng ta cắt giảm như vậy thì Bộ Công Thương có lấy đây là một cái điểm tựa để chúng ta làm sao.
Bởi vì khi chúng ta cắt giảm thì nó sẽ liên quan đến các cái vụ, liên quan đến các cái ngành. Thì các cái vụ, các cái ngành đó chúng ta có chịu để cắt giảm hay không?
Hay chúng ta đang vấn đề về phát sinh, vấn đề về cái lợi ích ở trong các cái nội bộ của các vụ với nhau. Thì đó là cái điều băn khoăn tương đối là lớn.
Vấn đề nữa là hiện nay thì khi mà các cái thủ tục mà cắt giảm như vậy thì các cái chi phí đi theo có bị tăng lên không?
Bởi vì khi mà chi phí đi lên thì sẽ giảm cơ hội về cạnh tranh cho các doanh nghiệp.
Thời gian mà cắt giảm nó quá kéo dài các doanh nghiệp thì nó cũng sẽ giảm cho cơ hội đầu tư cho các doanh nghiệp.
Với những cái điều kiện ông vừa nêu thì cái đề xuất cắt giảm 675 điều kiện đầu tư kinh doanh lần này liệu thì có rơi vào vòng luẩn quẩn như vậy không?
Hiện nay thì vấn đề mà doanh nghiệp hết sức là quan tâm đó là rất nhiều các cái phương án cắt giảm, rất nhiều các cái thủ tục hành chính đã trở thành những kế hoạch treo và hình thức và theo phong trào, theo cái chỉ thị từ cấp trên thì chúng ta có một cái luồng gọi là hình thức và phong trào.
Và chúng tôi hy vọng là cái phương án này.
Cắt giảm này sẽ đi vào hiệu quả bằng cái việc là chúng ta quyết tâm và chúng ta đặt một cái kế hoạch thực hiện theo đúng cái lộ trình mà như Bộ Công Thương đã giải trình trước Thủ tướng và cộng đồng doanh nghiệp.
Và có rất nhiều các cái ví dụ hết sức là cụ thể.
Ví dụ như cái thông tư số 44 liên quan đến xuất nhập khẩu cho cái ngành thép.
Chúng tôi cũng đối thoại rất là nhiều với cả Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Công Thương.
Nhưng mà sau đấy thì hai bộ cũng ra thêm một cái chỉ thị là.
Thì sau khi chỉ thị này 58 thì còn thắt chặt hơn theo cái chỉ thị 44, thông tư 44.
Do vậy mà cái thông tư sau thì nó lại khó khăn hơn các cái thông tư trước.
Thế thì theo chúng tôi đề giải pháp là khi mà đã có tháo cái nút thắt rồi.
Đấy thì chúng ta cũng phải làm sao giảm tối đa các cái thủ tục hành chính để làm sao cái việc mà chúng tôi kiến nghị nó đi vào hiệu quả.
Thưa ông, cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa hy vọng gì đối với quyết định này của Bộ Công Thương?
Và có ý kiến đóng góp gì để có thể tiếp tục sửa đổi, hoàn thiện?
Giúp quyết định cắt giảm 675 điều kiện đầu tư kinh doanh có thể đi vào thực chất?
Chúng tôi thì hết sức là mong muốn và hy vọng mang tính cầu thị.
Chúng tôi nghĩ là cái việc là chúng ta phải phân cấp, phải rõ ràng.
Và những cái việc gì mà chúng ta có thể xã hội hóa được.
Thì cũng nên yêu cầu là đưa cho cái cấp xã hội hóa có thể thực hiện được.
Và chúng ta phải kiểm tra và giám sát chặt chẽ.
Vấn đề thứ hai lấy ví dụ như.
Các sản phẩm liên quan đến an toàn thực phẩm.
Ngày trước thì có một cái doanh nghiệp xin một cái sản phẩm.
Ví dụ như về bánh bao này, nhưng phải xin ý kiến tận 6 sở.
Mất rất nhiều thời gian.
Nhưng bây giờ chúng ta có cái điều kiện chúng ta thu gọn nó lại.
Chỉ cần vào làm việc với một sở ngành thôi.
Và tự các sở ngành đó liên thông vấn đề về công nghệ thông tin.
Để giảm tối đa hóa cái thời gian các thủ tục cho các doanh nghiệp.
Thì theo tôi nghĩ đây là một cái tín hiệu hết sức tích cực.
Và hy vọng nhất vấn đề là chúng ta phải làm việc hết sức là quyết liệt.
Và đi vào thực chất của các vấn đề.
Như trước thì cũng có những cái câu chuyện về một quả trứng.
Thì chúng ta phải có bao nhiêu cái thủ tục, bao nhiêu cái giấy tờ.
Để mà một quả trứng có thể đến được với gần đến với người dân, đúng không ạ? Vâng.
Theo ông thì vấn đề để cắt giảm giấy phép con đi vào thực chất.
Để cộng đồng doanh nghiệp được thụ hưởng lợi ích.
Thực sự thì ngoài quyết định cắt giảm các thủ tục của Bộ Công Thương.
Thì cần phải có thêm quyết sách hay chế tài gì nữa không?
Theo chúng tôi đánh giá thì cải cách thể chế thực chất là việc rất khó.
Rất khó làm, nhưng không phải là không làm được.
Cái quan trọng nhất là hiện nay là chúng ta tập trung vào những khâu nào.
Then chốt nhất để chúng ta giải quyết.
Thì chúng tôi cũng đề xuất mạnh dạn đề xuất một số vấn đề như sau.
Thứ nhất là chúng ta phải cải cách và xã hội hóa các cái nguồn lực.
Ví dụ như chúng ta giao cho các cái phòng công chứng và Bộ Tư pháp.
Đang ủy quyền cho họ để thực thi các cái thủ tục hành chính hoặc các những cái trung tâm tư vấn pháp luật.
Để tư vấn hỗ trợ cho cộng đồng doanh nghiệp.
Bởi vì số lượng doanh nghiệp chúng ta quá là đông.
Việc thứ hai nữa là chúng ta là đẩy mạnh công tác hậu kiểm.
Cần giám sát chặt chẽ các cái khâu thực hiện các thủ tục hành chính.
Các cái doanh nghiệp mà có hành vi vi phạm pháp luật.
Mà không đảm bảo yếu tố để tạo mọi.
Chính phủ đã tạo mọi điều kiện kinh doanh rồi.
Nhưng đó là những cái.
Doanh nghiệp mà đang vi phạm pháp luật thì chúng ta phải đưa ra ánh sáng.
Để làm gương, để chúng ta tôn vinh những cái doanh nghiệp nào đang làm tốt.
Và thực hiện các thủ tục hành chính tốt.
Việc nữa là chúng tôi cũng yêu cầu là cần có sự phát triển của các tổ chức dân sự.
Đặc biệt là các tổ chức hiệp hội, các tổ chức phi chính phủ.
Để làm sao mà khi các cái văn bản về mặt pháp lý.
Các cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Thì chúng ta nên lấy ý kiến của cộng đồng hiệp hội.
Của các cái doanh nghiệp.
Hoặc của các tổ chức chuyên ngành.
Để khi chúng ta ban hành các cái chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì đi vào cuộc sống.
Thì các cái văn bản pháp lý đó không bị chết yểu.
Trong khoảng thời gian ngắn mà hỗ trợ trực tiếp cho cộng đồng doanh nghiệp.
Vấn đề nữa chúng tôi cũng nghĩ là chúng ta phải thông qua các cái cơ quan.
Truyền thông báo chí từ trung ương địa phương.
Để làm sao tuyên truyền những cái văn bản.
Những cái pháp lý mà có lợi cho cộng đồng doanh nghiệp.
Thưa quý vị.
Và các bạn, để quyết định cắt giảm 675 điều kiện đầu tư kinh doanh.
Có thể trở thành hiện thực cũng cần thời gian và lộ trình.
Cũng như sự quyết tâm lớn từ Bộ Công Thương.
Mặc dù có nhiều ý kiến khác nhau trước vấn đề này.
Song động thái tích cực của Bộ Công Thương cho thấy quyết tâm lớn.
Trên hành trình gỡ dần những cái đinh dưới thảm.
Tiến tới một chính phủ kiến tạo hành động, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn ông Mạc Quốc Anh.
Đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi.
Đến đây thời lượng của chương trình.
Tâm điểm cũng đã hết.